Mà giá xăng dầu tăng cao. Sau 6 lần tăng liên tiếp, giá xăng đang tiến sát 27.000 đồng và ghi nhận mức cao nhất từ trước tới nay.
So với cùng kỳ năm ngoái, mỗi lít xăng RON 95 đắt thêm 7.837 đồng, E5 RON 92 là 8.220 đồng và dầu diesel đắt hơn 7.067 đồng.
Báo cáo của Tổng cục Thống kê vừa công bố cho thấy, so với cùng kỳ năm ngoái tăng, CPI tháng 2 tăng 1,7.
Nguyên nhân chính là giá xăng dầu tăng theo giá nhiên liệu thế giới, cộng với.
Giá lương thực thực phẩm ăn uống ngoài gia đình và giá dịch vụ giao thông công cộng tăng trong dịp Tết.
Giá xăng dầu tăng đã tác động mạnh tới giá cả các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.
Các công ty vận tải cũng bắt đầu dục dịch tăng giá cước.
Trước tình trạng trên, để kiểm soát giá xăng dầu tránh tác động xấu tới nền kinh tế.
Ngày 3 tháng 3, Bộ Tài chính gửi công văn tới các bộ ngành xin ý kiến đối với dự thảo nghị quyết.
Về mức thuế bảo vệ môi trường của các mặt hàng xăng dầu và mỡ nhờn.
Cơ quan này dự kiến đề xuất giảm thuế bảo vệ môi trường 1.000 đồng một lít với xăng trừ ethanol, tức từ 4.000 đồng xuống còn 3.000 đồng. Đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh đã tham gia vấn đề và chính sách ngày hôm nay. Câu hỏi đầu tiên xin được hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ đó là những nguyên nhân nào đã khiến cho giá xăng dầu tăng?

Nếu như giá xăng dầu mà tăng 10% ấy, thì nó sẽ làm cho cái tốc độ tăng trưởng của nền kinh tế quốc dân chậm lại khoảng 0,5%.
Đồng thời nó làm cho cái lạm phát của chúng ta nó tăng thêm khoảng 0,34% so với cái mức bình thường.
Để giảm bớt áp lực giá xăng, thì Bộ Tài chính đã đề xuất giảm thuế bảo vệ môi trường từ 500 đồng đến 1.000 đồng trên mỗi lít xăng dầu cho đến hết năm nay.
Một số chuyên gia cho rằng việc giảm thuế với mức như này chưa đủ để.
Kiểm soát, giảm áp lực cho giá xăng dầu.
Vậy ông đánh giá như thế nào về vấn đề đề xuất này ạ?
Theo quan điểm của chúng tôi thì chúng tôi cho rằng không nên giảm cái giá xăng dầu, giảm cái thuế xăng dầu.
Bởi vì nhiều cái lý do.
Trước hết chúng ta thấy rằng cái giá xăng dầu của Việt Nam theo cái bảng xếp hạng của Hiệp hội Xăng dầu Thế giới thì nó vẫn đang nằm dưới cái mức trung bình của thế giới.
Và nếu chúng ta hạ thấp nữa, và đặc biệt là chúng ta lại có cái giá xăng dầu nó thấp hơn cái giá xăng dầu của Trung Quốc.
Của Lào, của Campuchia, của Philippines hay là của Thái Lan.
Và nếu chúng ta giảm thấp nữa ấy, thì nó dẫn đến cái tình trạng buôn lậu và nó dẫn đến những cái hệ lụy rất lớn trong xã hội.
Cái điều thứ hai, hạ thấp nữa thì có nghĩa là cái nguồn thu cho ngân sách nhà nước sẽ giảm đi.
Cái điều thứ ba đó là chúng ta nhìn thấy rằng những cái người tiêu dùng nhiều xăng dầu trong xã hội đó là những cái tầng lớp trung và những cái tầng lớp mà có thu nhập cao.
Thế còn những cái người nghèo ấy, những người đáng được hỗ trợ thì rõ ràng người ta sử dụng rất ít.
Và như vậy là chúng ta đang hỗ trợ không đúng đối tượng.
Thêm nữa thì chúng ta cũng thấy rằng là trong cái năm 2022 thì trong kế hoạch ngân sách nhà nước đã có các cái cơ chế về hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp cũng như người dân về an sinh xã hội để mà hồi phục và phát triển.
Và sau đó thì chúng ta đã có cái nghị quyết 42, 43 của Quốc hội cũng như là cái nghị định 15 của Chính phủ về cái thực hiện cái gói hỗ trợ 350.000 tỷ.
Trong đó có rất nhiều các cái gói.
Hỗ trợ cho doanh nghiệp cũng như là cho người dân hồi phục với cái khoảng 67.000 tỷ trong cái năm 2022 này.
Và vì thế cho nên chúng tôi cho rằng là đã có cái hỗ trợ rất lớn của chính phủ rồi.
Mà nếu mà chúng ta lại tiếp tục hỗ trợ xăng dầu nữa bằng cách giảm thuế thì có nghĩa là chúng ta lại tiếp tục làm cho ngân sách nhà nước tiếp tục là bội chi, phải đi vay nhiều hơn.
Và nó ảnh hưởng đến cái an toàn về nợ công.
Cũng như cái khả năng trả nợ của ngân sách trong tương lai.
Tất nhiên, nếu như có thể giảm được 1.000 đồng cho một lít xăng và 500 đồng cho một lít dầu như cái đề nghị ấy, thì chúng tôi cho rằng cái điều này là một cái sự nỗ lực cố gắng rất lớn của Bộ Tài chính, của Chính phủ cũng như là của nhà nước.
Đối với cái quá trình hồi phục và phát triển kinh tế của các doanh nghiệp cũng như của nền kinh tế quốc dân.
Nhưng chúng tôi cũng phải nhắc lại, làm thế nào để đảm bảo được.
Cái lợi ích giữa cái lợi ích chung của nhà nước với lợi ích của các doanh nghiệp và lợi ích của cái người dân, của xã hội, thì lúc đó chúng ta mới đưa ra là có nên giảm hay không giảm và giảm ở mức nào để phù hợp với cái chung và đảm bảo cái quyền lợi chung.
Và như Phó Giáo sư đã chia sẻ thì chúng ta cần phải hài hòa lợi ích giữa ba chủ thể, đó là nhà nước, doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Vậy cụ thể chúng ta cần phải làm như thế nào để hài hòa giữa ba chủ thể này trong vấn đề về xăng dầu?
Trước hết chúng tôi cho rằng là về phía các doanh nghiệp thì các doanh nghiệp phải tự thân nỗ lực vận động để mà đáp ứng cái yêu cầu.
Và rõ ràng là chúng ta đang mong muốn xây dựng một cái nền kinh tế thị trường.
Chúng ta muốn xây dựng một cái thị trường xăng dầu mang tính thị trường thực thụ.
Do đó cho nên chúng ta phải chấp nhận cái giá xăng dầu cao thì của thế giới cao thì giá xăng dầu trong nước ở Việt Nam cũng phải cao lên.
Và rõ ràng là cái việc.
Mà giá xăng dầu cao thì chi phí của các cái hàng hóa nó phải cao.
Nhưng cái chi phí này ấy, nó phải cao phù hợp.
Bởi vì chúng ta biết rằng ngay những cái doanh nghiệp mà sử dụng nhiều xăng dầu như là cái ngành vận tải.
Thì nó chiếm khoảng độ.
Và tôi cứ cho là 40 đi.
Mà 40% nếu giá xăng dầu tăng 10.
Ấy, phải không ạ?
Thì cái tác động nó chỉ làm tăng giá của cái dịch vụ vận tải đâu đó 3-4% thôi.
Phải không ạ?
Nhưng chúng ta thấy rằng là các cái hàng hóa.
Kể cả là dịch vụ vận tải, nếu mà đã tăng nó tăng nhiều lắm.
Phải không ạ?
Và ngay bây giờ có rất nhiều các cái dịch vụ.
Hoặc là hàng hóa.
Cái mức độ tác động của cái giá xăng dầu đối với cái hàng hóa đó nó rất thấp.
Nhưng mà hiện nay thì họ cứ lấy cái lý do rằng giá xăng dầu đã tăng.
Và họ tăng thậm chí 10 20.
Và cái điều này là cái điều mà chúng ta cần phải có cái quản lý của Tổng cục Thị trường, quản lý thị trường, của Bộ Công Thương.
Để từ đó.
Buộc các cái doanh nghiệp tính đúng, tính đủ cái chi phí thay đổi.
Kể cả cái giá nguyên vật liệu lẫn cái giá đầu vào.
Vào cái giá thành của các cái hàng hóa dịch vụ một cách đúng đắn.
Và từ đó cái mức độ tăng nó phù hợp, tránh cái mức độ té nước theo mưa.
Và làm ảnh hưởng đến cái giá cả cũng như lạm phát.
Vâng, như vậy là việc điều hành giá xăng dầu thì cần phải có những cái giải pháp chính sách tổng thể.
Vậy theo Phó Giáo sư, giải pháp tổng thể ở đây là gì?
Để mà coi như là cái đưa ra những cái giải pháp tổng thể.
Thì chúng tôi thấy rằng nó có rất nhiều giải pháp.
Cái việc đầu tiên ấy là Bộ Công Thương phải xem xét lại cái năng lực vận hành.
Của hai cái nhà máy chế biến xăng dầu Nghi Sơn và Bỉm Sơn.
Từ đó lập cái kế hoạch để cho các cái đầu mối xăng dầu.
Có được cái kế hoạch nhập khẩu phù hợp, đáp ứng được cái nhu cầu tiêu dùng trong nước.
Cái điều rất quan trọng đó là Bộ Công Thương phải xây dựng được.
Cái kho dữ liệu về cái xăng dầu của từng cái địa phương.
Từng cái thời kỳ và cái mức tăng mà có thể trong từng cái giai đoạn của từng cái nền kinh tế.
Để từ đó có cái việc phân giao cái nhập khẩu cho các cái đầu mối một cách phù hợp.
Thì từ đó chúng ta có thể đảm bảo cái sản lượng xăng dầu cung cấp ra thị trường một cách đúng đắn.
Không để tình trạng thiếu hụt như thời gian vừa qua.
Cái điều tiếp theo ấy đó là chúng ta.
Phải nghĩ đến cái việc xây dựng một cái thị trường xăng dầu thực thụ.
Và chúng ta phải xem xét để rút ngắn dần cái thời gian điều chỉnh cái giá xăng dầu.
Để từ đó giá xăng dầu trong nước nó đi sát với cái giá xăng dầu thế giới.
Thì cái việc mà đầu cơ tích trữ cũng như cái việc găm hàng không bán nó sẽ giảm đi đến mức tối đa.
Cái điều thứ ba là chúng ta cũng dần dần phải xem xét mở cửa dần thị trường.
Để cho các cái thành phần khác nhau có thể tham gia vào.
Cái hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Kể cả các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Và muốn như vậy thì chúng ta phải thay đổi trong cái cách quản lý.
Cũng như cái cách điều chỉnh thị trường.
Và dần dần khi mà chúng ta có được cái môi trường xăng dầu nó theo cái thị trường nhiều hơn ấy.
Thì chúng ta sẽ bỏ cái quỹ bình ổn.
Nhà nước không phải định giá nữa.
Các doanh nghiệp tự kinh doanh, lãi lỗ tự chịu.
Và lúc đó thì chúng ta lại phải có một cái kho dự trữ dầu tương đối lớn.
Như các cái nước phát triển.
Để khi cần thiết điều chỉnh thị trường chúng ta sẽ xả cái lượng dầu dự trữ ra.
Để mà điều chỉnh cái giá của thị trường.
Giúp cho cái kinh tế thị trường của chúng ta nó vừa đi đúng kinh tế thị trường.
Nhưng nó vừa đảm bảo được cái sự quản lý lãnh đạo của nhà nước.
Đối với cái nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa của chúng ta.
Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Các chuyên gia thế giới nhìn nhận là căng thẳng địa chính trị.
Và sự chênh lệch ngày càng tăng giữa cung và cầu.
Đã khiến giá xăng dầu thế giới tăng lên và cũng liên tục lập những mức đỉnh mới.
Tình hình tại Việt Nam thì cũng chịu tác động một phần.
Và để ứng phó thì chúng ta sẽ cần có những chiến lược dài hạn.
Có những sự điều chỉnh phù hợp trong thời gian sớm nhất.
Những điều chỉnh đối với tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Cụ thể là liên quan đến các ca F0 và F1 theo như đề xuất của Bộ Y tế.
Sẽ được đề cập trong cụm tin chính sách ngay sau.
điều chỉnh phù hợp trong thời gian sớm nhất

Bộ Y tế vừa xin ý kiến Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, Bộ Y tế đề xuất người nhiễm SARS-CoV-2.
Không có triệu chứng đang trong thời gian cách ly, tự nguyện tham gia làm việc.
Có thể làm trực tuyến, không tiếp xúc với người xung quanh.
Hoặc được phép tham gia hỗ trợ chăm sóc, theo dõi, điều trị người mắc covid mười chín.
Trong gia đình, cơ sở lưu trú hoặc tại các cơ sở điều trị bệnh covid mười chín.
Phù hợp với nhiệm vụ được giao và thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
F1 đã tiêm đủ ít nhất hai liều vaccine covid mười chín.
Chỉ cần theo dõi sức khỏe 10 ngày, có thể làm việc trực tuyến hoặc trực tiếp.
Tổng cục Hải quan Trung Quốc đã thông báo chấp thuận cho 5 doanh nghiệp sản xuất ớt tươi của Việt Nam.
Được đăng ký xuất khẩu sang thị trường nước này kể từ ngày 3 tháng 3.
Đây là 5 doanh nghiệp đầu tiên được cấp phép xuất khẩu chính ngạch trở lại.
Sau một thời gian Trung Quốc tạm dừng nhập khẩu ớt tươi của Việt Nam.
Tham tán thương mại Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc cho biết.
Tính đến nay, có hơn 1.800 mã sản phẩm nông sản thực phẩm.
Được cơ quan chức năng Trung Quốc cấp cho các doanh nghiệp Việt Nam để xuất khẩu chính ngạch.
Từ ngày 6 tháng 3, tỉnh Lạng Sơn tiếp tục nhận xe chở hàng hóa xuất khẩu từ các địa phương.
Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn cũng khuyến cáo các doanh nghiệp chú ý.
Cập nhật thông tin về tình hình xuất nhập khẩu hàng hóa ở biên giới Lạng Sơn.
vì hiện tại năng lực thông báo của các doanh nghiệp việt nam
Thông quan qua các cửa khẩu Tân Thanh, huyện Văn Lãng, Hữu Nghị, huyện Cao Lộc.
Chi Ma, huyện Lộc Bình vẫn rất thấp.
Trung bình mỗi ngày tổng số phương tiện xuất khẩu sang Trung Quốc chỉ đạt từ 30 đến 40 xe một ngày.
Trong khi đó, hiện tại vẫn còn trên 1.400 xe ô tô đang chờ xuất khẩu.
Trên các số báo ra ngày đầu tuần có những nội dung gì đáng chú ý?
Mời quý vị cùng điểm qua một số thông tin ngay sau đây.
Năm 2021, các ngành hàng xuất khẩu của Việt Nam đã cung ứng ra thị trường thế giới gần 340 tỷ đô la Mỹ hàng hóa.
Theo báo Đầu tư thì kết quả đó đã chứng minh Việt Nam là mắt xích ngày càng quan trọng trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Với minh chứng là trong thời điểm đợt dịch lần thứ tư bùng phát vào hồi năm ngoái.
Nhiều tập đoàn doanh nghiệp lớn từ Mỹ, Nhật Bản đến châu Âu đều lo ngại sản xuất tại Việt Nam.
Sụt giảm sẽ tác động đến nguồn cung hàng hóa của họ.
Thậm chí, ông Shimizu Akira, trưởng đại diện văn phòng JICA Việt Nam cho rằng.
Nếu Việt Nam giảm mức sản xuất thì sẽ làm rối loạn toàn bộ chuỗi cung ứng toàn cầu.
Đồng thời làm giảm ưu thế của Việt Nam trong thu hút đầu tư và tình trạng sẵn sàng kinh doanh.
Còn trên báo Tuổi Trẻ đề cập đến nội dung giảm thuế giá trị gia tăng.
Tờ báo cho hay, hơn một tháng kể từ khi áp dụng Nghị định số 15 của Chính phủ.
Về giảm thuế giá trị gia tăng từ 10% xuống còn 8.
Thì nhiều doanh nghiệp vừa làm vừa lo vì chưa được hướng dẫn cụ thể.
Theo đại diện một số doanh nghiệp, trước đây doanh nghiệp chỉ cần tìm hàng, báo giá, giao hàng, xuất hóa đơn.
Thủ tục chứng từ rất nhanh gọn vì hầu như toàn bộ sản phẩm đều là VAT 10%.
Nhưng từ khi Nghị định số 15 ra đời thì doanh nghiệp phải tìm hiểu sản phẩm đó thuộc nhóm hàng gì.
Mã ngành gì có được giảm thuế hay không.
Trao đổi với báo Tuổi Trẻ, kế toán của một số doanh nghiệp thừa nhận có tâm lý sợ sai.
Có nguy cơ mất tiền còn bị phạt.
Đặc biệt, điều mà doanh nghiệp lo lắng là hậu kiểm sau này.
Bởi rất dễ xảy ra trường hợp doanh nghiệp xác định lĩnh vực đang kinh doanh được giảm thuế VAT.
Theo Nghị định số 15, thế nhưng cơ quan thuế lại xác định ngược lại.
Để hạn chế tình trạng bỏ cọc như trường hợp đấu giá đất ở Thủ Thiêm vừa qua.
Viện Nghiên cứu Phát triển Tp Hcm vừa kiến nghị đến Ủy ban nhân dân Tp Hcm.
Nhằm hoàn thiện các quy định về hoạt động đấu giá quyền sử dụng đất.
Thông tin trên báo Tiền Phong.
Cụ thể, viện này đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố xem xét kiến nghị chính phủ cho phép địa phương.
Được chủ động xác định giá khởi điểm đấu giá, được ấn định tỷ lệ đặt cọc.
Ký quỹ cho lô đất cần đấu giá, bổ sung các quy định để chứng minh năng lực tài chính.
Của doanh nghiệp tham gia đấu giá như phải kê khai các dự án đang triển khai.
Kinh nghiệm tham gia đấu giá, năng lực điều hành, báo cáo tài chính của doanh nghiệp tham gia đấu giá.
Đáng chú ý, cơ quan này đề xuất nếu doanh nghiệp bỏ cọc thì sẽ không được phép.
Tham gia đầu tư dự án trong vòng 2 năm.
Đến nay, nhiều tỉnh thành đã giảm số môn thi trong kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Để phù hợp với bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên thì vẫn không ít địa phương duy trì thi 4 môn để tránh việc học tủ học lệch.
Việc này đang nhận được nhiều ý kiến trái chiều.
Hiện Hà Nội vẫn chưa thông báo về các môn thi, nhưng dường như sở vẫn kiên trì.
Với việc tuyển sinh bằng 4 môn.
Thậm chí, một lãnh đạo của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Là nếu công bố sớm môn thi thứ tư thì học sinh sẽ không học các môn không thi.
Từ đó dẫn đến không bảo đảm chất lượng dạy và học.
Trong khi đó, rất nhiều phụ huynh học sinh tiếp tục bày tỏ quan điểm.
Nguyện vọng bỏ môn thi thứ tư để giảm áp lực cho học sinh.
Một số chuyên gia cho rằng thi nhiều môn để bắt các em học.
Đó chưa hẳn đã là một giải pháp tích cực.
Thay vào đó, giáo viên cần phải tạo cho học sinh hứng thú với môn học.
Việc tổ chức thêm môn thi cũng phát sinh thêm nhiều kinh phí.
Mà thực sự là không có tác dụng lớn.